Chiều ngày 12 tháng 7, giải bóng đá cộng đồng Việt Nam tại Liên bang Nga năm 2019 đã được khai mạc tại thủ đô Moscow.
Hoạt động này do Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga tổ chức thường niên.
Nhằm tạo sân chơi lành mạnh, duy trì và phát triển phong trào thể thao, qua đó tăng cường và giữ vững khối đoàn kết cộng đồng từ nhiều năm qua.
Phát biểu khai mạc, ông Trần Phú Thuận, Phó Chủ tịch Thường trực Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga.
Trưởng ban tổ chức cho biết giải đấu là món ăn tinh thần không thể thiếu của mỗi người Việt tại Nga.
Là cơ hội gắn kết cùng xây dựng cộng đồng vững mạnh, giải bóng đá cộng đồng thực sự là một sự kiện được mong đợi và chờ đón mỗi khi hè về.
Năm nay có 10 đội bóng tham gia, trong đó có 3 đội lần đầu tiên tham gia mùa giải.
Ngay sau buổi lễ, trận đấu giữa đội Sông La Hà Tĩnh và đội FC Công giáo Moscow.